Năm 2019 là thời điểm người sử dụng lao động cần tuyển thêm lao động để hỗ trợ cho hoạt động sản xuất kinh doanh bước vào thời kỳ cao điểm.
Phía người lao động mong muốn có thêm việc làm, tăng thu nhập để sắm sửa đón Tết Nguyên đán.
Do đó, thị trường lao động việc làm dịp cuối năm diễn ra sôi động.
Nhằm hỗ trợ kết nối cung cầu cho thị trường lao động trong quý tư năm nay.
Các trung tâm dịch vụ việc làm trên cả nước đã mở thêm một số phiên giao dịch việc làm dành cho lao động.
Sàn giao dịch việc làm thành phố Đà Nẵng.
Trong phiên cuối cùng của tháng 11, không khí sôi động với đa dạng ngành nghề.
Tham gia tuyển dụng có hơn 100 doanh nghiệp với gần 6.500 vị trí việc làm.
Chủ yếu tập trung vào các ngành nghề như kế toán, nhân viên kỹ thuật, văn phòng, bảo vệ.
Dù thời điểm Tết Dương lịch còn chưa đầy một tháng.
Nhưng nhiều ứng viên đến với phiên giao dịch vẫn mong muốn tìm cho mình một công việc ổn định.
Sáng giờ thì em phỏng vấn được hai đơn vị.
Và nó cũng đáp ứng được một phần nào về nhu cầu.
Giờ em đang suy nghĩ ạ. Dạ.
Tiêu chí đầu tiên thì tất nhiên là tiêu chí đầu tiên là lương.
Thứ hai thì là về nơi làm việc.
Giờ cũng 26 rồi, muốn tìm một cái gì đó nó ổn định tí.
Nếu như mà công ty mà nổi tiếng thì càng tốt.
Thương hiệu có thương hiệu rồi thì mình xin vào càng tốt hơn.
Theo các nhà tuyển dụng.
Tuy lượng lao động tham gia phỏng vấn các phiên giao dịch cuối năm khá dồi dào.
Nhưng chủ yếu tập trung ở phân khúc lao động phổ thông.
Chủ yếu là mang tính thời vụ.
Theo như mình nghĩ là thị trường là nó hơi bị khó. Vì thị.
Cuối năm là một số anh em họ là công ty cũ.
Họ muốn gắn bó để họ để đủ 12 tháng để được hưởng chế độ hoặc là thưởng của năm.
Mình tìm những bạn mới.
Những anh sinh viên làm thời vụ.
Chứ còn làm lâu dài thì nghĩa là khó hơn so với những tháng trước đây. 80.
Cái đạt yêu cầu của nhà máy.
Tại vì thực sự ra đối lao động phổ thông thì nó cũng ở không cái là phải cao.
Chủ yếu là các bạn có thể là các ứng viên có thể là chấp nhận làm những cái công việc.
Tay chân đơn giản thì và chịu khó thì nó có thể làm được hết.
Kể từ năm hai nghìn.
Trung tâm Dịch vụ Việc làm Đà Nẵng đã nâng tần suất tổ chức hội chợ việc làm lên 4 phiên một tháng.
Thời gian vào thứ sáu hàng tuần, xoay vòng tại ba cơ sở.
Trong năm 2019, đơn vị đã tổ chức 46 phiên giao dịch việc làm.
Có trên 5 lượt doanh nghiệp đăng ký.
Trung tâm đã kết nối hơn 11.500 người đăng ký qua trung tâm cũng như sàn giao dịch đến với các doanh nghiệp tuyển dụng.
Còn trong dịp cuối năm, để đáp ứng nhu cầu của doanh nghiệp và người lao động.
Bên cạnh tổ chức các phiên giao dịch định kỳ.
Trung tâm Dịch vụ Việc làm Đà Nẵng phối hợp với các địa phương, doanh nghiệp đổi mới cách thức tổ chức.
Để nâng cao chất lượng, hiệu quả các sàn giao dịch việc làm vệ tinh.
Cung cấp thông tin về thị trường đến cấp xã, phường, thị trấn.
Thì trung tâm cũng là tập trung cái tuyên truyền quảng bá trên các phương tiện thông tin đại chúng, các mạng xã hội.
Thì hơn nữa là trung tâm cũng đã kết hợp với là các quận tổ chức các hội nghị chuyên đề về việc làm.
Về học nghề dành riêng cho các tổ trưởng tổ dân phố. Nói chung là đưa các vị trí tuyển dụng này về tới cơ sở.
Còn tại Hà Nội, theo dự báo của Trung tâm Dịch vụ Việc làm.
trong những tháng cuối năm hai nghìn mười chín và tháng một năm hai nghìn hai mươi

Nhu cầu tuyển dụng lao động, tìm kiếm việc làm trên địa bàn tăng khoảng từ 10 đến 15% so với cùng kỳ năm trước, tương ứng với hàng ngàn vị trí việc làm mới.
Nhằm hỗ trợ kết nối cung cầu cho thị trường lao động, Trung tâm Dịch vụ Việc làm Hà Nội đã tổ chức các phiên giao dịch việc làm cố định.
Diễn ra tất cả các ngày trong tuần tại sàn giao dịch Trung Kính, sàn giao dịch Trần Phú, Hà Đông và 13 điểm giao dịch việc làm vệ tinh.
Khi người lao động đến khai báo tình trạng tìm kiếm việc làm hàng tháng thì qua cái lực lượng cán bộ, anh em tư vấn của trung tâm để tìm kiếm tư vấn, để tìm kiếm một cái công việc làm ổn định.
Thì chúng tôi có thể là sau quá trình tư vấn là mời lao động là sang trực tiếp với doanh nghiệp luôn, ngay ngay là phía đằng sau của cái khu vực đó, để người lao động có thể là trực tiếp trao đổi và gặp gỡ với doanh nghiệp và có thể đi đến thống nhất là làm việc tại doanh nghiệp ngay tại việc đó.
Tại điểm sàn giao dịch việc làm huyện Sóc Sơn, mỗi ngày có khá đông doanh nghiệp đến tuyển dụng.
Các việc làm được các doanh nghiệp tuyển dụng nhiều tại thời điểm này là các việc đặc thù cuối năm như thu ngân, nhân viên kho, nhân viên lên hàng, gói quà, chế biến tại siêu thị, phục vụ, phụ bếp, giữ xe nhà hàng, chuỗi cửa hàng ăn uống, nhân viên bảo vệ, giao hàng, gói bánh Tết, trực tổng đài chăm sóc khách hàng.
Tùy vào từng trình độ và công việc, người lao động sẽ tìm được công việc với mức thu nhập khác nhau.
Với mức thu nhập từ 3,5 đến 5 triệu đồng sẽ dành cho lao động chưa có tay nghề, sinh viên mới ra trường hoặc các công việc thời vụ bán thời gian.
Trong khi đó, mức từ 5 đến 7 triệu đồng sẽ dành cho đại bộ phận các vị trí việc làm ổn định như kế toán, nhân viên văn phòng, lễ tân, nhân viên kỹ thuật có tay nghề.
Với mức lương từ 7 đến 15 triệu đồng thuộc về các vị trí chất lượng cao cho các vị trí kinh doanh quản lý, trưởng phó phòng thường là.
trong khi đó mức thu nhập từ năm đến bảy triệu đồng sẽ dành cho đại bộ phận các vị trí việc làm ổn định như kế toán nhân viên văn phòng lễ tân nhân viên kỹ thuật có tài nghề sinh viên kỹ thuật có tài nghề
trong khi đó mức thu nhập từ năm đến bảy triệu đồng sẽ dành cho đại bộ phận các vị trí việc làm ổn định như kế toán nhân viên văn phòng lễ tân nhân viên kỹ thuật có tài nghề sinh viên kỹ thuật có tài nghề
từ năm đến bảy triệu
mình thì là đối tăng đối tượng bảo hiểm thiết nghiệp
Thì nhờ qua anh chị giới thiệu việc làm ở trung tâm giới thiệu việc làm Sóc Sơn.
Thì hôm nay được biết hôm nay là công ty đến giới thiệu việc làm.
Thì mình cũng đến giới thiệu phỏng vấn.
Mình nộp vào công ty Tâm Zone làm công nhân. Để phỏng vấn.
Để gần nhà, với lại còn có điều kiện để con cái với lại gia đình đấy.
Hôm nay mình có đến trung tâm tuyển dụng việc làm.
Tuyển dụng cho nhân sự cho dịp cuối năm của điểm bán Sóc Sơn.
Vấn đề bán hàng và vấn đề giao vận cũng bên mình cũng đang rất cần.
Bên mình sẽ tuyển dụng nó sẽ rơi vào tầm khoảng là 20 bạn cho đến 25 bạn.
Về cả thời bán thời gian và làm toàn thời gian.
Những điểm giao dịch việc làm như thế này giúp người lao động có thể tìm được công việc.
Ngay chính tại địa phương, người lao động không phải đi làm xa.
Đồng thời hạn chế được những hệ lụy, rủi ro thị trường việc làm thời vụ mang lại.
Mỗi đợt mà có nhu cầu tuyển dụng từ phía doanh nghiệp thì bên em có liên hệ với trung tâm giới thiệu việc làm ở đây.
Thì bọn em khi mà có các hội chợ, phiên hội chợ việc làm thì bọn em có tham gia vào số lượng mà tuyển lao động bọn em tuyển được ấy.
Ở đây thì cũng tương đối là khá nhiều.
bây giờ chúng tôi đang làm cái phiên giao dịch hàng ngày
Chẳng hạn là ngày nào ngày xưa chúng tôi chỉ làm là thứ ba, thứ năm hàng tuần.
Và đến bây giờ, đến thời điểm này chúng tôi đã thực hiện phiên hàng ngày.
Tất nhiên là cái phiên hàng ngày thì làm thì cái mức độ của nó thì nó không thể lớn.
Những cái viên thứ hai, thứ năm được.
Nhưng mà hàng ngày chúng tôi cũng đều có các doanh nghiệp đến đây có nhu cầu tuyển dụng.
tất nhiên cái số lượng thì nó không lớn
Nhưng mà chúng tôi sẽ đáp ứng ngay cho người lao động và cho doanh nghiệp và người lao động khi có nhu cầu.
Tuy nhiên, gần Tết Nguyên đán, nhu cầu tuyển dụng lao động của các doanh nghiệp tăng cao.
Số lượng người lao động đi tìm việc lại không nhiều.
Điều này có thể lý giải được vì tâm lý sau một năm làm việc.
Lao động sẽ chờ để được thanh toán hết chế độ lương hoặc thưởng Tết.
Rồi mới quyết định nghỉ việc và tìm nơi làm mới.
Thông thường có hai thời điểm nhu cầu tìm việc lớn nhất là dịp ra Tết.
Và khoảng tháng 6, tháng 7 hàng năm khi học sinh sinh viên tốt nghiệp ra trường.
Cuối năm thì tất nhiên là người lao động thì cũng có nhu cầu tìm việc làm nhiều.
Nhưng mà chủ yếu là một số các cái công việc mà như bán hàng.
Rồi làm một số công việc nói chung là thời vụ thôi.
Thực ra người lao động cuối năm là người ta cũng không muốn là đi làm ở các doanh nghiệp.
Và các cái doanh nghiệp thì chủ yếu cuối năm thì chúng tôi cũng có một số doanh nghiệp.
Làm tuyển về cái cũng cái mảng này.
Nói chung là chẳng hạn như các cái cơ sở sản xuất.
Người ta cũng muốn là cái cuối năm sản xuất những cái công việc phục vụ Tết.
Thị trường việc làm những tháng cận Tết luôn sôi động.
Đây là thời điểm nhiều người cần sắm sửa cho năm mới.
Các công ty ào ạt tuyển dụng nhân sự phục vụ một lượng lớn khách hàng.
Trong khi đó, các kênh tìm việc trên mạng hiện nay.
Như một ma trận.
Do vậy, người lao động nên tìm đến các kênh thông tin việc làm chính thức.
Hoặc các sàn giao dịch việc làm để dễ dàng tìm được công việc phù hợp với khả năng của bản thân.